Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với một đối tượng sinh năm 2002, trú thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Được biết, thời gian qua lợi dụng tài khoản Facebook cá nhân, đối tượng tham gia vào hội nhóm phản động, thường xuyên đăng tải, chia sẻ, bình luận các bài viết có nội dung xuyên tạc, nói xấu, chống đối, phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xúc phạm lãnh tụ, ủng hộ tổ chức phản động khủng bố lưu vong Việt Tân Đề Ga.
Lợi dụng vụ khủng bố ngày 11 tháng 6 năm 2023 ở Đắk Lắk, đối tượng tung hô xuyên tạc nhằm chống phá.
Vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra mở rộng.